San hô phát triển mạnh mẽ trong môi trường nhân tạo trước khi đưa chúng trở lại tự nhiên. Hôm nay chúng tôi đã đặt hai loài san hô vào bể chứa.
Một trong số đó là san hô Acropora.
Hay còn được gọi là san hô cảnh hay san hô gạc nai.
Loài còn lại là Gardine roseris.
Nó phát triển chậm hơn một chút và có hình dạng giống như một cái đĩa đơn.
Cả hai loài san hô này đều đang sinh trưởng rất tốt trong môi trường nuôi cấy của chúng tôi.
Ngoài việc nhân giống trong phòng thí nghiệm, vườn thú Burgers còn tiếp nhận san hô quý hiếm từ các khu vực khác nhau trên thế giới để bảo tồn.
Cho đến nay, các chuyên gia đã thu thập hơn 12 mẫu san hô dọc bờ biển Seychelles.
Trong suốt hơn một năm rưỡi qua, chúng tôi đã thử nghiệm và hoàn thiện kỹ thuật nuôi dưỡng san hô, đảm bảo môi trường sống tối ưu cho từng loài.
Nhờ vậy, chúng tôi có thể chăm sóc và bảo vệ san hô một cách hiệu quả nhất.
Theo các nhà khoa học, san hô đóng vai trò vô cùng quan trọng trong hệ sinh thái biển, hỗ trợ đa dạng sinh học, bảo vệ bờ biển khỏi xói mòn và thúc đẩy phát triển kinh tế thông qua du lịch.
Tuy nhiên, hồi đầu tháng này, Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ đã lên tiếng cảnh báo về đợt.
Tẩy trắng san hô toàn cầu lần thứ tư, ảnh hưởng nghiêm trọng đến các rạn san hô trên khắp thế giới.